Ban tổ chức Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 cho biết, đại hội sẽ diễn ra trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 12.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội. Đại hội lần này sẽ có số lượng đại biểu lớn nhất từ trước đến nay, lên tới 2.300 người.
Với chủ đề Đoàn kết sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đại hội sẽ đánh giá kết quả thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Và công tác khen thưởng giai đoạn 2015-2020, đề ra mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ của phong trào thi đua yêu nước.
Và công tác khen thưởng giai đoạn 2020-2025, tôn vinh các tập thể cá nhân anh hùng, chiến sĩ thi đua, các gương điển hình tiên tiến tiêu biểu.
Trong phong trào thi đua yêu nước 5 năm qua, tiếp tục khơi dậy sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo động lực mới nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh của đất nước.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, đồng thời phát động phong trào thi đua yêu nước.
Các lĩnh vực của đời sống xã hội gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ đại hội cũng sẽ diễn ra chương trình chính luận nghệ thuật với chủ đề Thi đua là yêu nước.
Được truyền hình trực tiếp trên VTV1 vào tối ngày 9 tháng 12.